Chiều nay ngày 3 tháng 2 tại thành phố Hải Phòng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm và tặng quà cán bộ tiền khởi nghĩa, cán bộ lão thành cách mạng có nhiều năm tuổi Đảng trên địa bàn thành phố Hải Phòng nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ sự tri ân sâu sắc đến các đồng chí cán bộ lão thành cách mạng, cán bộ tiền khởi nghĩa về những đóng góp trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Đồng thời ghi nhận, biểu dương những công hiến của các đảng viên lão thành cách mạng, cán bộ tiền khởi nghĩa, đảng viên nhiều tuổi đảng trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xây dựng quê hương.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cấp ủy chính quyền thành phố Hải Phòng tiếp tục quan tâm tới cuộc sống của các đồng chí lão thành cách mạng, cán bộ tiền khởi nghĩa trên địa bàn thành phố.